Thông tin đáng chú ý liên quan đến vụ bé gái 8 tuổi bị dì ghẻ hành hạ dẫn đến tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tòa án nhân dân tp Hồ Chí Minh đã quyết định đưa vụ án ra xét xử công khai vào lúc 8 giờ ngày 21 tháng 7 tới đây.
Bị cáo Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 27 tuổi, quê Gia Lai, bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm.
Truy tố về các tội giết người và hành hạ người khác.
Bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái, chú quận 1 tp Hồ Chí Minh, người tình của Trang, cha ruột của bé gái.
Bị truy tố về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Ngày 27 tháng 6, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh quyết định xét xử kín vụ án.
Tuy nhiên, gia đình cháu bé, các luật sư bào chữa tham gia bảo vệ quyền và lợi ích cho nạn nhân.
Cũng như dư luận cho rằng việc xử kín là không cần thiết.
Phải xử công khai nhằm mục đích răn đe, phòng ngừa tội phạm nói chung.
Theo Viện Kiểm sát, hành vi của Trang và Thái gây bất bình trong nhân dân.
Bị dư luận xã hội lên án, cần phải xử lý nghiêm minh trước pháp luật.